các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vụ việc khiến nhiều người dân hiếu kỳ tụ tập khá đông bên ngoài nhà Điền và dùng điện thoại quay clip rồi đưa lên mạng xã hội với nội dung không chính xác với bản chất vụ việc.